Lực lượng chức năng huyện Trạm Tấu của tỉnh Yên Bái vừa tìm thấy thi thể của một nạn nhân bị lũ cuốn trôi.
Nạn nhân là Phàng A Pao, cách nơi bị cuốn trôi khoảng 1 km.
Đến sáng nay 13 tháng 10, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân còn lại là cháu Thảo A Đức.
Trước đó, trên địa bàn huyện Trạm Tấu của tỉnh Yên Bái có mưa to đến rất to, gây lũ lớn trên các suối.
Chiều ngày mười tháng 10, cháu Thảo Anh Đức được chị họ bế đi chơi, do đường trơn bị trượt tay làm cháu Đức rơi xuống suối.
Còn anh Pao vào sáng ngày 11 tháng 10 trên đường đi làm thì bị lũ cuốn trôi tại ngầm suối Cang Chi Khúa, thôn Sáng Pao, xã Xà Hồ.